Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm 2000.
Người dân ở các tỉnh thành phố đã bắt đầu trở về thủ đô Hà Nội để chuẩn bị cho những ngày đi làm đầu tiên của năm Kỷ Hợi 2019.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội, lượng người dân đổ về mỗi lúc một đông.
Nhiều người ôm con nhỏ, tay xách nách mang với vẻ mặt mệt mỏi sau một chuyến hành trình dài để trở về thủ đô, chuẩn bị cho việc học tập và làm việc.
Nhiều hành khách cho biết giá vé xe có tăng một chút so với những ngày bình thường, tuy nhiên tình trạng nhồi nhét khách cũng không xảy ra.
Ngày Tết thì thường nó sẽ tăng lên, ngày bình thường thì 200 thì ngày Tết là 300 nghìn. Ngày Tết thì phục vụ xe rất là tận tình và trên xe thì không có tình trạng nhồi nhét khách. Vâng, cái vé thì người thì mua 300, người mua 350, cho giá bình thường chỉ.
Tình trạng an ninh thì được cải thiện rất là lớn. So với ngày xưa thì bây giờ cải thiện rất lớn, là người khách đi là rất yên tâm về kể cả hành lý gửi trên xe cũng rất yên tâm, không lo mất mát.
Tại các cổng ra của bến xe, dù lượng người đổ ra mỗi lúc một đông, nhưng tình trạng ùn ứ chen chúc của người và phương tiện đã không xảy ra.
Còn tại các tuyến đường cửa ngõ hướng về thủ đô chiều nay, các phương tiện tham gia giao thông mỗi lúc một tăng, đặc biệt tại một số tuyến đường chính như vành đai 3, cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng vẫn đang cố gắng để điều chỉnh tình hình giao thông, giúp cho người dân trở về thủ đô được thuận lợi và an toàn.